Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an thành phố Hải Phòng cho biết, hồi 18 giờ ngày 26 tháng 3, tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, các chiến sĩ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an thành phố Hải Phòng kết hợp với Phòng 3 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Bộ Công an và Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hải Phòng mật phục bắt quả tang Phạm Công Thanh và Phạm Thị Thanh Thảo cùng 4 kg ma túy đá cất giấu trong đệm ghế massage.
Mở rộng vụ án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an tỉnh Cao Bằng bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Vân, thu tiếp 1 kg ma túy đá cùng một xe ô tô, xe máy và một số tang vật liên quan khác. Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.